Thưa quý vị, thời gian qua, trên cơ sở quan hệ hợp tác, đối tác, chiến lược toàn diện giữa hai đảng, hai nhà nước.
Quan hệ giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ Công an Trung Quốc tiếp tục phát triển và tăng cường.
Củng cố về nhiều mặt như tích cực phối hợp có hiệu quả trong phòng ngừa, đấu tranh với các loại tội phạm.
Đặc biệt là tội phạm ma túy, tội phạm sử dụng công nghệ cao, tội phạm kinh tế.
Phối hợp truy bắt đối tượng truy nã, quản lý xuất nhập cảnh, góp phần bảo đảm an ninh chính trị.
Trật tự an toàn xã hội ở mỗi nước, nhất là khu vực biên giới hai nước.
Đóng góp tích cực cho sự phát triển và củng cố quan hệ đối tác hợp tác chiến lược toàn diện Việt Nam Trung Quốc.
Từ năm 2018 đến nay, lực lượng công an Việt Nam và công an Trung Quốc đã phối hợp mở nhiều đợt cao điểm.
Tấn công chấn áp tội phạm ma túy, đặc biệt là phối hợp đấu tranh chuyên án sản xuất ma túy xuyên quốc gia.
Đồng thời hoàn thiện cơ chế phối hợp điều tra chung các vụ án ma túy.
Theo đó, nhiều chuyên án đã được công an hai nước xác lập chung, bóc gỡ triệt đề các đường dây tội phạm xuyên quốc gia.
Điển hình là chuyên án do đối tượng Vi Văn Thế cầm đầu.
Công an Việt Nam đã bắt giữ 11 đối tượng, truy nã một đối tượng về hành vi mua bán, vận chuyển, tàng trữ trái phép chất ma túy.
Thu giữ 59 bánh heroin, gần 3,1 tỷ đồng, 3 xe ô tô và nhiều tăng vật có liên quan.
Phía Trung Quốc đã bắt giữ 7 đối tượng, thu 179 bánh heroin.
Tội phạm ma túy hoạt động trên tuyến biên giới Việt Trung đã giảm mạnh.
Trong thời gian qua chính là minh chứng cho hiệu quả trong hợp tác đấu tranh ngăn chặn tội phạm ma túy giữa lực lượng công an Việt Nam và Trung Quốc.
Trung Quốc đã phối hợp đấu tranh với tội phạm ma túy với nhiều nước trên thế giới.
Nhưng có thể khẳng định, việc phối hợp với công an Việt Nam được coi là hình mẫu tiêu biểu và thành công nhất.
Việc công an Việt Nam triệt phá thành công hàng loạt chuyên án ma túy lớn mà bọn tội phạm đều đang có mục đích vận chuyển số ma túy này vào Trung Quốc.
Đã góp phần tích cực vào cuộc chiến với tội phạm ma túy nói chung và với Trung Quốc nói riêng.
Đặc biệt, trước tình hình tội phạm sử dụng công nghệ cao diễn biến phức tạp, có chiều hướng gia tăng.
Bộ Công an Việt Nam đã hỗ trợ Bộ Công an Trung Quốc xác minh nhiều vụ việc liên quan đến đối tượng người Trung Quốc.
Hoạt động phạm tội sử dụng công nghệ cao trên lãnh thổ Việt Nam, bắt giữ, bàn giao đối tượng cho Bộ Công an Trung Quốc xử lý.
Các lực lượng chức năng của hai bộ đã phối hợp xác minh các vụ việc mua bán người.
Đặc biệt là mua bán phụ nữ Việt Nam sang Trung Quốc, giải cứu nạn nhân Việt Nam bị lừa bán sang Trung Quốc.